Sau khi Bộ Y tế bắt đầu chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Nhiều gia đình lo lắng cho rằng con phải hoãn tiêm các vaccine quan trọng như là cúm, phế cầu.
Ho gà, sởi, rubella để tiêm vaccine COVID-19.
Chuyên gia nhận định suy nghĩ trên của nhiều phụ huynh là chưa chính xác.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1.
Tp hcm, vaccine bất hoạt là vaccine covid mười chín, không phải vaccine sống giảm động lực.
Do đó trẻ có thể tiêm không cần khoảng cách thời gian.
Hiện thế giới có xu hướng chế tạo vaccine cúm lồng vaccine COVID-19.
Nếu tiêm một mũi có thể chống lại nhiều loại virus.
Nếu tiêm nhiều loại vaccine trong cùng một buổi, trong đó có vaccine covid mười chín.
Có thể tiêm cho trẻ ở các chi khác nhau, tay trái tay phải, chân trái chân phải.
Bác sĩ Bạch Thị Chính, giám đốc y khoa hệ thống tiêm chủng VNVC cũng khẳng định.
Không có khoảng cách giữa vaccine COVID-19 và vaccine khác.
Nhiều nghiên cứu cho thấy không có lo ngại nào về tính an toàn, hiệu quả.
Khi tiêm đồng thời vaccine COVID-19 và các loại khác trong thời gian gần nhau.
Một nghiên cứu khoa học của Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Bệnh tật Mỹ.
USCDC vào tháng 5 năm 2021 kết luận vaccine COVID-19 và các loại vaccine khác.
Có thể được sử dụng bất kể thời gian, kể cả trong cùng một ngày.
Bên cạnh đó, việc trì hoãn các vaccine khác để chờ tiêm vaccine covid mười chín.
Khiến cơ thể không được bảo vệ trước bệnh cúm, ho gà, bạch hầu, thủy đậu, sởi, tiêu chảy cấp.
Ung thư cổ tử cung và các bệnh do virus HPV.
Theo bác sĩ Chính, trẻ từ 5 đến 11 tuổi cần tiêm đầy đủ vaccine, đúng lịch với các vaccine quan trọng.
Để bảo vệ hệ hô hấp, phòng bệnh dễ lây nhiễm trong môi trường học đường đông đúc.
Cụ thể là vaccine ho gà, bạch hầu, uốn ván, cúm, vaccine phòng viêm phổi và các bệnh do khuẩn phế cầu.
Vaccine phòng sởi, rubella, quai bị, vaccine phòng viêm gan A cộng B, vaccine phòng viêm gan A và B.
Vaccine phòng viêm mảng não mô cầu.
Việc kết hợp tiêm vaccine covid mười chín cùng các vaccine khác.
Đảm bảo hiệu quả phòng bệnh toàn diện, giảm số lần tiêm, chăm sóc, theo dõi sức khỏe, tiết kiệm thời gian cho phụ huynh.
Nếu bỏ lỡ lịch tiêm chủng trong giai đoạn này, trẻ có khả năng tăng nguy cơ mắc bệnh.
Diễn biến nặng phải nhập viện, ảnh hưởng đến sức khỏe và trí tuệ.
Tóm lại, cha mẹ nên tiêm chủng đúng lịch cho con.
Nếu vaccine khác trùng lịch tiêm vaccine COVID-19, trẻ có thể tiêm cùng lúc.